Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Chào ngày mới của truyền hình Nhân dân.
Chúc quý vị có một kỳ nghỉ lễ vui vẻ với những lịch trình an toàn và thuận lợi.
Ngay sau đây sẽ là những nội dung chi tiết của chương trình sáng nay.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 70 năm chiến dịch Điện Biên Phủ và ngày khai mạc Hội nghị Geneva.
Dẫn đến ký kết hiệp định hòa bình cho Việt Nam.
Vào ngày 27 tháng 4, Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp phối hợp với Đảng bộ Đảng Cộng sản Pháp.
Tại thành phố Saint-Pierre-des-Corps đã tổ chức các hoạt động kỷ niệm sự kiện lịch sử này.
Và tri ân những người bạn Pháp đã hết lòng đấu tranh vì hòa bình cho Việt Nam.
Mở đầu chương trình là lễ tưởng nhớ Raymond Dieng, nữ chiến sĩ Cộng sản Pháp đã anh dũng.
Chặn đoàn tàu chở đầy vũ khí tới Đông Dương vào ngày 23 tháng 2 năm 1945.
Khi đó bà mới 21 tuổi. C'est une histoire.
Hành động của bà Raymond Dieng mang tính biểu tượng và dũng cảm nhằm phản đối cuộc chiến tranh phi nghĩa.
Đồng thời thể hiện tinh thần đoàn kết và ủng hộ khát vọng độc lập dân tộc của đất nước Việt Nam.
Cũng như hòa bình cho toàn khu vực Đông Dương.
Có thể nói chiến thắng Điện Biên Phủ đã mang tới một niềm hy vọng cho các dân tộc bị áp bức.
về việc đánh bại chủ nghĩa thực dân và chủ nghĩa đế quốc.
Thế hệ trẻ của hai nước cần tích cực thúc đẩy sự hiểu biết lẫn nhau.
Tăng cường trao đổi để phát huy tình đoàn kết và hữu nghị.
Tiếp đó là hội thảo chuyên đề 1954 từ Điện Biên Phủ đến Hiệp định Geneva.
Từ chiến tranh đến hòa bình.
Là một người gốc Nam Mỹ, tôi đã nghe gia đình tôi kể nhiều về những sự kiện này.
Đối với bố tôi, chiến thắng Điện Biên Phủ là chiến thắng mang tính biểu tượng.
Chúng ta cũng nhìn thấy những điều tương tự tại Algeria và cả ở những nơi mà các dân tộc bị áp bức.
Em cảm thấy là em phải có một cái trách nhiệm học tập cũng như là sống.
Ở đất nước này như thế nào để không những thể hiện Việt Nam chúng ta là những người rất là thân thiện và hòa đồng.
Và cũng là những người học tập chăm chỉ và làm việc có trách nhiệm.
Theo nhà sử học Alain Ruscio, chính thất bại của Pháp ở Điện Biên Phủ và nhiều nơi khác ở Việt Nam.
Đã dẫn đến việc Pháp phải chấp nhận ngồi vào bàn đàm phán để ký Hiệp định Geneva.
Mang lại hòa bình cho Việt Nam, rồi kết thúc chiến tranh Đông Dương.
Sự kiện này cũng đánh dấu thời điểm mở ra một cuộc chiến thứ hai của nhân dân Việt Nam.
Khi đất nước bị chia cắt.
Cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, cuộc chiến cam go hơn, khốc liệt hơn.
Khiến đất nước mất mát nhiều hơn và phải chịu cảnh chia cắt hai miền đến tận hơn 20 năm sau.
Cùng với cả nước long trọng tổ chức các hoạt động chào mừng kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam.
Thống nhất đất nước và Ngày Quốc tế Lao động.
Vừa qua, ban tổ chức kỷ niệm các ngày lễ lớn Thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức giải Việt giã truyền thống 30 tháng 4 lần thứ 48 vô địch tp Hcm năm 2022.
Tham gia giải lần này có 1.700 vận động viên gồm các nhóm.
Lực lượng vũ trang nam, lực lượng dân quân nam nữ, lực lượng thanh niên nam nữ các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Các vận động viên thi đấu ở hai nội dung nữ cự ly 3 km và nam cự ly 5 km.
Giải Việt dã truyền thống 30 tháng 4 là hoạt động văn hóa thể thao tiêu biểu của thành phố Hồ Chí Minh.
Được tổ chức hàng năm nhằm tăng cường và tạo điều kiện cho các vận động viên tham gia thi đấu.
Nâng cao trình độ chuyên môn, phát hiện bồi dưỡng các vận động viên trẻ có năng khiếu.
Bổ sung cho đội tuyển điền kinh tham gia thi đấu quốc gia.
Đồng thời đẩy mạnh hơn phong trào tập luyện thể dục thể thao trong toàn thành phố.
Và tiếp tục thực hiện cuộc vận động toàn dân rèn luyện thân thể theo gương Bác Hồ vĩ đại.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Trong những ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, những khu đô thị ven biển lân cận thành phố Hồ Chí Minh.
Đang trở thành điểm đến thu hút đông du khách với nhiều.
Chương trình kích cầu du lịch mới lạ, đặc sắc.
Tại khu du lịch Novaqua Phan Thiết vừa chính thức ra mắt mô hình Safari Cà phê.
Chào đón đại lễ 30 tháng 4.
Đây là mô hình cà phê bán hoang dã đầu tiên tại Việt Nam.
Một điểm đến độc đáo ngay trong lòng đô thị du lịch biển.
Cùng với đó, các công viên vui chơi giải trí đã vận hành.
Như công viên nước Wonderland Waterpark, lãnh địa khủng long Dino Park.
Luôn nhộn nhịp du khách tham quan.
Điểm nhấn là lễ hội Carnival Nova World Phan Thiết.
Diễn ra xuyên suốt kỳ nghỉ lễ.
Sẽ mang đến loạt trải nghiệm giải trí hấp dẫn mới lạ với du khách.
Qua đại tiệc âm nhạc sôi động và những màn pháo hoa rực rỡ.
Những hoạt động đặc sắc từ chuỗi lễ hội Carnival.
Được kỳ vọng thu hút hàng trăm ngàn lượt khách.
Trong dịp đại lễ 30 tháng 4.
Góp phần tạo cú hích lớn cho ngành du lịch Bình Thuận.
Hướng đến mục tiêu đón 9,5 triệu lượt khách trong năm 2014.
Chiều ngày 28 tháng 4, Hiệp hội Cà phê Buôn Ma Thuột.
Tổ chức trao giải cuộc thi cà phê đặc sản Việt Nam năm 2024.
Với 81 đơn vị đến từ 8 tỉnh trồng cà phê trên cả nước tham gia cuộc thi.
Với 144 mẫu trên một lô hàng, tổng sản lượng là 255 tấn.
Trải qua nhiều vòng đánh giá khắt khe, cuộc thi cà phê đặc sản Việt Nam 2024.
Đã xác định được 129 mẫu đạt cà phê đặc sản.
Trong đó cà phê Robusta 83 mẫu và Arabica là 46 mẫu.
Đồng thời chọn top 3 mẫu cà phê đặc sản Robusta và Arabica cao điểm nhất để trao giải.
Theo đánh giá của ban tổ chức.
Mặc dù cuộc thi năm 2024 diễn ra trong bối cảnh giá cà phê tăng vọt.
thách thức tính bền vững của toàn bộ chuỗi cung ứng.
Nhưng đây cũng là năm chứng kiến sự tăng trưởng vượt bậc.
Về tất cả các chỉ tiêu liên quan về số mẫu và sản lượng cà phê tham gia thi.
Đây là năm thứ 6 diễn ra cuộc thi cà phê đặc sản.
Tỉnh Đắk Lắk đặt nhiều kỳ vọng để khẳng định thương hiệu cà phê Buôn Ma Thuột.
Và trở thành điểm đến cà phê của thế giới.
Các mẫu đạt chứng nhận cà phê đặc sản sẽ được tham gia đấu giá.
Do Hiệp hội Cà phê Buôn Ma Thuột tổ chức.
Nhằm nâng cao giá trị cà phê đặc sản.
Giá của cà phê đặc sản cao gấp 7 đến 8 lần so với giá cà phê thực tại. Xin cảm ơn hai vị đại diện của chúng tôi rất nhiều.
Thưa quý vị, nhằm thu hút khách du lịch đến với thành phố Đồng Hới.
Nói riêng và tỉnh Quảng Bình nói chung.
Chiều tối ngày 28 tháng 4 tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã.
Hội diễu hành đường phố.
Đây là hoạt động nằm trong chương trình Tuần Văn hóa Du lịch Đồng Hới năm 2024.
Lễ hội thu hút sự tham gia của hơn 450 nghệ nhân, người mẫu, nhóm xiếc đường phố.
Và diễn viên quần chúng.
Với những trang phục đa dạng, độc đáo và đa sắc màu.
Vừa mang bản sắc văn hóa của dân tộc, vừa mang nét trẻ trung hiện đại.
Rực rỡ tượng trưng cho sự năng động và sức sống mới của thành phố Hoa Hồng xinh đẹp.
Đoàn diễu hành đi qua các tuyến đường chính của thành phố Đồng Hới.
Sau đó hội tụ ngay tại phía đầu cầu Nhật Lệ 1.
Tại đây các màn múa lân sư rồng, dân vũ, aerobic, múa dân gian, nhảy, trình diễn thời trang được diễn ra.
Lễ hội diễu hành đường phố là hoạt động nhằm bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa.
Tôn vinh những nét đẹp truyền thống của người dân Đồng Hới.
Tạo điều kiện để các tầng lớp nhân dân thành phố tham gia, giao lưu và hưởng thụ các giá trị văn hóa.
Đây cũng là dịp để quảng bá về du lịch biển Đồng Hới đến du khách gần xa khi tới với Quảng Bình.
Thưa quý vị, năm nay dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 kéo dài nhiều ngày.
Cũng là lúc các tour khám phá tham quan biển đảo tiếp tục được rất đông du khách lựa chọn khi đến với Bình Định.
Do đó, vấn đề đảm bảo an toàn cho người dân và du khách khi lưu thông trên các tuyến đường thủy.
Luôn được lực lượng chức năng của tỉnh Bình Định chú trọng.
Những ngày này tại bến Hàm Tử, thành phố Quy Nhơn.
Liên tục có các đoàn du lịch cano cao tốc đến đảo Nhơn Châu.
Khách bước lên tàu, điều đầu tiên những người làm dịch vụ nhắc nhở là phải mặc ngay áo phao.
Đây là một trong những điều kiện bắt buộc để tàu được xuất bến.
Đi đến đây thì em cảm thấy rất là an toàn và an tâm.
Tại vì mình có áo phao nào đầy đủ, nhân viên cũng nhắc mình nhiệt tình.
Trước khi đi là mình phải kiểm tra là trước khi di chuyển là kiểm tra máy móc dỡ lên.
Kiểm tra máy, nhớt, xăng dầu đầy đủ.
Rồi sau khi mà hành khách xuống thì hướng dẫn cho hành khách bận áo phao rồi ngồi tại chỗ.
Hiện tỉnh Bình Định có khoảng 300 phương tiện.
Trong đó có một nửa là tàu cao tốc.
Chuyên phục vụ du lịch ở khu vực các xã Nhơn Hải, Nhơn Lý, Nhơn Châu.
Không để xảy ra tai nạn đường thủy luôn là mục tiêu quan trọng.
Mà Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Định đặt ra.
Nhất là những dịp nghỉ lễ lớn.
Tại nhiều điểm du lịch bằng tàu thuyền.
Luôn có sự kiểm tra giám sát chặt chẽ của lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy. Bên cạnh đó thì chúng tôi vẫn có thực hiện công tác phòng ngừa đấu tranh chống các loại tội phạm, đề phòng các tội phạm liên quan đến trộm cắp, chèn ép người dân, người hành khách đến đi du lịch tại Bình Định để mà đảm bảo được cái việc du lịch của người.
Kết hợp công tác kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông.
Cũng phối hợp với các chủ doanh nghiệp, chủ phương tiện.
Thực hiện ký cam kết đảm bảo điều kiện an toàn kỹ thuật khi hoạt động.
Tuân thủ quy định khi vận chuyển khách du lịch.
Ngoài ra phối hợp với các địa phương.
Tăng cường bố trí các tổ kiểm tra tại bến bãi.
và tuần tra lưu động trên tuyến.
Nhằm phát hiện kịp thời các vi phạm.
Giảm thiểu nguy cơ tai nạn có thể xảy ra.
Những ngày qua, người dân trồng dưa hấu.
Ở thị trấn nông trường Việt Trung, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Rất phấn khởi vì dưa hấu vụ đông xuân được giá.
Mặc dù năm nay gặp thời tiết ít mưa.
Nên năng suất chưa cao.
Nhưng giá bán cao hơn nhiều so với mọi năm.
Nên vẫn đem lại lợi nhuận cao.
Trung bình mỗi hectare cho thu nhập gần 60 triệu đồng.
Giữa cái nắng khắc nghiệt của những ngày đầu hè.
Trên các cánh đồng, bà con nông dân huyện Bố Trạch.
Vẫn miệt mài thu hoạch dưa hấu.
Vụ dưa năm nay gặp thời tiết ít mưa.
Nên năng suất chưa cao.
Nhưng giá bán ổn định.
Cao hơn gấp đôi so với năm trước nên bà con rất phấn khởi. Vụ dưa năm nay thì do cái thời tiết là cũng không được thuận lợi lắm nên chỉ là.
Năng suất thì không được cao nhưng mà cũng được cái là được cái giá, cho nên bà con làm thì cũng phấn khởi, làm ra thì thương lái họ đến mua tại ruộng luôn, đó là một cái thuận lợi cho bà.
Năm nay là giá cả là coi như 6 ngàn thì cũng là coi như ổn định cho nhà nông rồi.
Cho nên so với chỉ là mọi năm thì năm nay cũng là cái giá cả cũng là ổn thỏa.
Mong cho là năm tới là nhà nông là phát triển vụ dưa.
Để cho được giá cả giống như năm nay.
Vụ dưa năm nay toàn huyện trồng khoảng 655 hectare.
Tập trung chủ yếu ở thị trấn nông trường Việt Trung.
Vào các xã Lý Trạch, Nam Trạch, Cự Nẫm.
Để nâng cao hiệu quả, chất lượng của dưa hấu.
Huyện chỉ đạo các địa phương liên quan quy hoạch vùng trồng.
Đồng thời định hướng cho người dân trồng dưa hấu.
Theo tiêu chuẩn VietGAP.
Nhằm đáp ứng nhu cầu thị trường.
Huyện cũng là quan tâm.
Sắp tới sẽ là tạo một cái vùng dưa VietGAP.
Và hướng tới là phát triển trồng dưa theo hướng hữu cơ.
Tạo cái thương hiệu dưa.
Trên địa bàn huyện Bố Trạch.
Những ruộng dưa hấu ở các địa phương trên địa bàn huyện Bố Trạch.
Không chỉ mang lại thu nhập cho người trồng.
Mà còn góp phần giải quyết việc làm cho nhiều lao động.
Trong suốt mùa dưa.
Chính quyền địa phương cần tìm đầu ra ổn định.
Để người dân yên tâm sản xuất.
Vào chiều ngày 28 tháng 4.
Tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã diễn ra lễ bế mạc Hội khỏe Phù Đổng toàn quốc.
Lần thứ 10 khu vực 4 năm 2024.
Qua 9 ngày tranh tài sôi nổi.
Hơn 130 bộ huy chương.
Được trao cho các vận động viên xuất sắc.
Của 13 đoàn là học sinh phổ thông.
Đến từ các tỉnh, thành phố trong khu vực.
Tham gia hội khỏe có 13 đoàn.
Với gần 1.500 vận động viên tranh tài.
131 nội dung.
Hội khỏe Phù Đổng toàn quốc lần thứ 10 năm 2024.
Khu vực 4 đã diễn ra theo đúng kế hoạch.
Theo điều lệ và luật thi đấu các môn thể thao.
Bộ phận trọng tài làm việc nghiêm túc.
Trách nhiệm cao, điều hành các trận đấu.
Theo đúng luật, đảm bảo tính công bằng và khách quan.
Vấn đề an ninh, ăn ở của vận động viên.
Được đảm bảo, không có trường hợp nào.
Bị ngộ độc thức ăn hay xảy ra mất trật tự.
Các vận động viên thi đấu nỗ lực.
Đầy cố gắng với tinh thần thể thao.
Cao hơn, xa hơn và nhanh hơn.
Ban tổ chức cũng trao 131 huy chương vàng.
một trăm ba mươi một huy chương bạc
Và 240 huy chương đồng.
Cho các vận động viên.
Chung cuộc đoàn Thành phố Hồ Chí Minh xếp thứ nhất.
Đoàn chủ nhà Đắk Lắk xếp thứ.
Và đoàn Đồng Nai xếp thứ 3 khu vực.
Bây giờ là những thông tin đáng chú ý.
Trên các báo số ra hôm nay.
Trên báo Nhân dân có bài viết.
Tập trung xây dựng nhà ở xã hội.
Ba năm qua, việc phát triển nhà ở xã hội.
Tại các địa phương đã có chuyển biến tích cực.
Từ nhiều nguồn lực.
Một số tỉnh, thành phố đã khởi công.
Và hoàn thành hàng trăm dự án nhà ở xã hội.
Giúp hàng chục nghìn hộ gia đình thu nhập thấp.
Và hàng trăm nghìn công nhân cải thiện chỗ ở.
Tuy nhiên, việc phát triển nhà ở xã hội.
So với yêu cầu mong muốn vẫn chưa đạt được.
Và còn một số khó khăn cần được khắc phục.
Để hoàn thành mục tiêu của đề án.
Đầu tư xây dựng ít nhất 1 triệu căn hộ.
Nhà ở xã hội cho đối tượng thu nhập thấp.
Công nhân khu công nghiệp.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Nhân kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng.
Hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước.
Và 138 năm ngày Quốc tế Lao động.
Trên tờ Thời Nay có bài viết.
Tiếng vọng quá khứ, nhắn nhủ tương lai.
Đã 49 năm trôi qua.
Kể từ khoảnh khắc cờ chiến thắng.
Tung bay trên nóc Dinh Độc Lập.
vào ngày ba mươi tháng bốn năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Hôm nay, mỗi người dân Việt Nam.
Cảm nhận rõ tổ quốc mình.
Đang đổi thay tươi đẹp bao nhiêu.
Càng thấm thía những giá trị lớn lao.
Của chiến thắng lịch sử.
Đã đưa dân tộc đến hòa bình, độc lập và thống nhất.
Cũng liên quan đến nội dung này.
Trên báo Quân đội Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Có bài viết.
Sao còn vấn vương tấm áo lỗi thời.
Ngót nửa thế kỷ.
Kể từ ngày giải phóng miền Nam.
Thống nhất đất nước.
Song những luồng tư tưởng gợi lại.
Tàn tích chiến tranh.
Kích động hận thù vẫn ẩn hiện đâu đó.
Trong đời sống của các cộng đồng người Việt ở hải ngoại.
Điều đó đòi hỏi thế hệ ngày nay.
Càng phải thể hiện trách nhiệm lớn hơn nữa.
Trong việc phản ánh những gì đi ngược lại.
Với chính sách hòa hợp dân tộc.
Mà Đảng, Nhà nước ta đang nỗ lực thực hiện.
Theo bài viết.
Việt Nam điểm đến hấp dẫn trên báo Đại Đoàn Kết.
Mặc dù mới đi được 1 phần 3 chặng đường.
Nhưng nhìn vào các chỉ số tăng trưởng.
Thì mục tiêu đón 18 triệu lượt khách quốc tế.
trong năm hai nghìn hai mươi bốn
Hoàn toàn có thể đạt được.
Thậm chí vượt chỉ tiêu.
Tuy nhiên, để du lịch Việt Nam trở thành điểm đến yêu thích.
Khách quốc tế quay trở lại nhiều lần.
Vẫn còn đó những điểm nghẽn cần được tháo gỡ.
Đặc biệt, đánh giá chung của các chuyên gia.
Hiện tại chiến dịch quảng bá du lịch của Việt Nam.
Với thị trường quốc tế.
Vẫn được cho là mờ nhạt.
Thiếu sự hấp dẫn.
Phần lớn khách quốc tế đến Việt Nam.
Không phải thông qua các kênh quảng bá chính thức.
Mà qua mạng xã hội, các KOL.
Hay còn gọi là những người có tầm ảnh hưởng trên mạng.
Review mà họ đến Việt Nam.
Lại phần lớn qua việc truyền tai.
Và theo các video mà khách đi về.
Rồi quay đăng lên.
Cũng liên quan đến du lịch.
Bài viết Bài toán khó của ngành du lịch.
Trong đào tạo nhân sự trên báo Lao Động.
Chỉ ra rằng.
Thiếu nhân lực chất lượng cao.
Theo tiêu chuẩn quốc tế.
Là yếu tố ảnh hưởng lớn đến ngành du lịch Việt Nam.
Nhân lực yếu có thể kéo theo.
Giảm sức cạnh tranh của các điểm đến.
Cũng như tỷ lệ quay lại của khách du lịch.
Theo các chuyên gia lao động.
Du lịch Việt Nam được đánh giá là.
Cần cù, thông minh, ham học hỏi.
Dù vậy, điểm yếu là chất lượng còn hạn chế.
Chưa đạt yêu cầu theo tiêu chuẩn quốc tế.
Điều này tác động lớn đến việc.
Tạo ra sản phẩm có sức cạnh tranh.
Thực tế thì chỉ khoảng 10.
Sinh viên theo học ngành du lịch.
Làm đúng nghề sau khi tốt nghiệp.
Thêm vào đó, nhiều sinh viên mới ra trường.
Không thực sự chú tâm vào công việc.
Tâm thế không nghiêm túc với nghề.
Theo bài viết.
Bàn giao đất nông lâm trường.
Về địa phương quản lý.
Tháo gỡ bằng cách nào trên báo Hà Nội mới.
Hiện nay, việc chậm bàn giao đất nông lâm trường.
Về địa phương quản lý.
Không chỉ làm ảnh hưởng đến việc phát triển kinh tế xã hội.
Mà còn gây ra những vấn đề phức tạp.
Trong quản lý và sử dụng đất đai.
Trước thực trạng.
Việc quản lý bàn giao đất nông lâm trường.
Trạm trại về địa phương quản lý.
Kéo dài nhiều năm mà chưa đạt kết quả như mong đợi.
Nhiều chuyên gia nhà quản lý cho rằng.
Luật đất đai sửa đổi đã được Quốc hội thông qua.
Và có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2025.
Sẽ tháo gỡ được những khó khăn.
Tuy nhiên, để đẩy nhanh tiến độ.
Bàn giao đất nông lâm trường.
Về địa phương quản lý.
Việc bàn giao cần thực chất.
Không để tình trạng bàn giao trên giấy.
Bàn giao nửa vời, không rõ trách nhiệm.
Bên cạnh đó, ngoài các văn bản chỉ đạo.
Hướng dẫn của cơ quan chức năng.
Cần hỗ trợ về nhân lực.
Để thực hiện quá trình bàn giao đất.
Đối với các đơn vị cố tình kéo dài.
Thời gian bàn giao đất về địa phương quản lý.
Cần có chế tài, quy trách nhiệm.
Cho người đứng đầu và đơn vị chủ quản.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc.
Chương trình Chào ngày mới của truyền hình nhân dân.